Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, trong hoàn cảnh bão số 8 đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Và vẫn gây ra nhiều ảnh hưởng tại các tỉnh miền Trung, hôm nay 26 tháng 10, bão số 9 sẽ đi vào Biển Đông.
Dự báo bão số 9 sẽ đi vào Biển Đông trong ngày hôm nay và di chuyển nhanh, có cường độ rất mạnh và phạm vi ảnh hưởng rộng.
Cơn bão này có gió mạnh từ cấp 12 tới cấp 13, giật cấp 15 ở Biển Đông, cấp 11, cấp 12, giật cấp 14.
Ở các vùng ven bờ các tỉnh thành phố thuộc Trung Bộ.
Từ ngày 27 đến ngày 29 tháng 10, bão số 9 có thể gây mưa to đến rất to cho khu vực Trung Bộ là từ 200 đến 350 mm một đợt.
Hoàn lưu sau bão kết hợp với khối không khí lạnh có thể gây mưa lớn kéo dài cho khu vực Bắc và Trung Trung Bộ.
Riêng Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình thì có thể có mưa đặc biệt to trên 500 mm một đợt.